Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Chí Công, 37 tuổi, trú ấp Nhơn Thuận 1A, thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, Đặng Chí Công và vợ là Nguyễn Thị Anh Thư cùng đi làm thuê tại tỉnh Đồng Nai.
Đến trước Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016, chị Thư bỏ về quê mở quán nước cạnh nhà cha mẹ ruột ở ấp Nhân Phú, xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A và có cho ông Diệu Quốc Minh, 56 tuổi, chưa rõ nơi thường trú sống chung.
Do ghen tức việc vợ sống chung với ông Minh nên trưa ngày 24 tháng 6, Công đến quán nước của vợ để tìm ông Minh nói chuyện.
Khi đến nơi, Công phát hiện mâu thuẫn với ông Minh và cha vợ là ông Lê Văn Cẩn, 64 tuổi, dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả, Công dùng dao đâm ông Minh tử vong, ông Cẩn bị thương.
Sau khi gây án, Đặng Chí Công đã đến công an huyện Châu Thành A đầu thú.